Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã tới dự và phát biểu tại Hội nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ hai khóa 9 được khai mạc tại thành phố Hải Phòng.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ sự đồng tình và đánh giá cao kết quả công tác mặt trận trong năm 2019. Đại hội Mặt.
Các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 đã nâng cao nhận thức của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân về vai trò của mặt trận và sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng thời tạo ra khí thế mới, động lực mới trong thực hiện nhiệm vụ của Mặt trận Tổ quốc các cấp.